Sáng ngày 5 tháng 7, hành trình kết nối yêu thương Việt Nam số 12 với chủ đề.
Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số đã đến thăm và tặng quà 100 suất quà.
Cho các bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Ung Biếu Đà Nẵng.
Bên cạnh việc tặng quà cho bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Chương trình còn trao 130 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1,5 triệu đồng cho các quận huyện trên địa bàn.
Hỗ trợ 20 triệu đồng cho hoạt động tình nguyện xanh tại trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng.
Trao 100 suất bảo hiểm cho phụ nữ khó khăn ở độ tuổi từ 31 đến 69 tuổi trên địa bàn.
Trước đó, tối 4 tháng 7 tại Đà Nẵng, hơn 400 doanh nghiệp và 100 đại sứ kết nối yêu thương Việt Nam.
Là các hoa hậu, hoa khôi, người mẫu, ca sĩ, doanh nhân đã tham dự gala dinner.
Nối tiếp doanh nhân vì cộng đồng trong cả nước nhằm gây quỹ ủng hộ trẻ em nghèo.